Kể từ năm 2013, Liên Hợp Quốc chọn ngày 30 tháng 7 hàng năm là ngày thế giới phòng chống mua bán người.
Để thể hiện cam kết và nỗ lực của Chính phủ Việt Nam trước cộng đồng quốc tế, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành quyết định 793 chọn ngày 30 tháng 7 là ngày toàn dân phòng chống mua bán người, với mục tiêu huy động mọi nguồn lực, phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và toàn dân tham gia phòng ngừa, ngăn chặn, tiến tới đẩy lùi tội phạm mua bán người trên phạm vi toàn quốc.

Cô gái trẻ đã sa chân vào con đường tối.
Như bao cô gái trẻ mới từ nông thôn lên các khu công nghiệp ở Bắc Giang làm công nhân, Nguyễn Thị N lên các trang mạng xã hội trò chuyện, giao lưu, kết bạn với nhiều người.
Tuổi đời còn trẻ lại chưa va chạm nhiều, thiếu kinh nghiệm sống.
Nguyễn Thị N nhanh chóng bắt đầu mối quan hệ yêu đương với các nam thanh niên trên thế giới ảo. Một trong số những mối quan hệ ảo ấy đã bước ra ngoài đời thực.
Sau vài lần gặp gỡ, N đã đi chơi với các đối tượng là Trần Thanh, Trần Long, Dương Văn Hậu cùng chú tại xã Danh Thắng, huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang.
N đã nghe theo lời rụ rỗ của các đối tượng từ Bắc Giang lên Lạng Sơn để đi chơi mà không hề hay biết âm mưu bị bán sang Trung Quốc.
May mắn khi được giải cứu trong chuyên án của lực lượng cảnh sát hình sự, N vẫn bàng hoàng trước việc mình bị lừa bán sang bên kia biên giới.

Chỉ tính riêng năm 2018 và quý 1 năm 2019, cơ quan chức năng đã khởi tố 244 vụ, 330 bị can về tội mua bán người và tổ chức xác minh giải cứu, tiếp nhận 577 trường hợp là nạn nhân mua bán người.
Để tăng cường công tác điều tra, khám phá các vụ án về mua bán người sang Trung Quốc, Bộ Công an đã chỉ đạo với các đơn vị nghiệp vụ phối hợp chặt chẽ với các đơn vị chức năng, đặc biệt là với Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Triển khai các biện pháp nhiệm vụ cơ bản, tuần tra, kiểm soát, quản lý xuất nhập cảnh người qua biên giới giữa hai nước.
Hàng năm thì chúng tôi Cục Cảnh sát hình sự cũng đã phối hợp với các cơ quan chức năng của Việt Nam như là Bộ Ngoại giao, rồi Bộ Lao động, Bộ đội biên phòng tiến hành coi như là xác minh giải cứu những cái nạn nhân ở trong nước và đặc biệt là phối hợp và nước ngoài, đặc biệt là phối hợp.
Bộ Công an Trung Quốc rồi là Campuchia tiến hành giải cứu những nạn nhân.

Đưa ra mức án phạt thích đáng để răn đe đối với loại tội phạm này.
Tại cái điều 150 của Bộ luật Hình sự, trong đó quy định rằng những cái hành vi mua bán người.
Có thể bị xử phạt tù đến 15 năm.
Trường hợp người nào giúp đỡ hoặc hỗ trợ hoặc giúp sức cho những người khác.
Mà phạm vào cái tội buôn bán người thì có thể những người đó đóng vai trò đồng phạm.
Và cũng bị xử lý theo quy định của luật pháp ở điều 150 về tội buôn bán người.
Chính vì vậy mà chúng ta cần phải cảnh giác, vì có thể vô tình giúp sức tạo điều kiện.
Hoặc hỗ trợ cho những kẻ có mục đích xấu vào hành vi phạm tội của họ.
Thì chúng ta cũng sẽ bị xử lý.
Theo quy định của pháp luật.
Theo chân các chiến sĩ công an huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang.
Chúng tôi đến xã Lao Và Trại thăm chị Giàng Thị Pó.
Một nạn nhân bị lừa bán sang Trung Quốc được lực lượng công an tỉnh Hà Giang.
Phối hợp với lực lượng chức năng của Trung Quốc giải cứu đợt cuối năm 2018 vừa qua.
Một cái cơ duyên đối với chị Pó, đối với lực lượng công an huyện Yên Minh.
Là nó xuất phát từ cái chỗ là chị Phó này sau khi chồng gia đình chị ấy là.
Mất, xong đó chị một mình nuôi 6 đứa con.
Đến tháng 8 vừa rồi là chị bị các đối tượng xấu lợi dụng.
Lừa dối, dụ dỗ chị sang bên Trung Quốc bán.
Và được lực lượng công an huyện Yên Minh phối hợp với lực lượng công an tỉnh.
Và công an Trung Quốc giải cứu được chị về.
Cho nên là sau khi chị về đến nhà, chị coi như lực lượng công an ấy.
Là người thân thiết nhất của chị trong thời điểm hiện tại bây giờ?
Thiaj li mus coj tau kuv puag pem roob kuj los.
Nó yuav noj ib lub tsiab.
Thov txim nej cov.
Có nga sẽ đời muốn nói lúc chia rồi rong một cho lụy xong mua la lụa là gì một cho thứ rong cho thứ á.
Giàng Thị Pó là một trong số rất nhiều những nạn nhân mua bán người.
Được lực lượng công an giải cứu trong các đợt cao điểm.
Tấn công phòng chống tội phạm mua bán người sang Trung Quốc.
Có lẽ trong suốt những năm tháng làm nhiệm vụ đấu tranh với tội phạm buôn người.
Kỷ niệm đáng nhớ nhất.
Với đại úy Lê Tuấn Anh, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An.
Chính là việc giải cứu được cháu Ven Thị Mão, sinh năm 2012, huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An.
Thoát khỏi nỗi đọa đầy địa ngục trần gian bị bán sang Trung Quốc.
Khi cháu Ven Thị Mạo về địa phương ấy thì trong cái tâm lý nó hoảng loạn lắm.
Cháu hoảng loạn lắm.
Vì lúc ấy cháu còn trẻ em mà, qua bên kia thì cháu.
Chúng tôi xác minh hỏi thì cháu nói là cháu bị bán.
Vào cho một gia đình.
Thì cháu phải đang trẻ em nhưng cháu đã phải bị phục vụ tình dục cho gia đình của người mua nạn nhân.
Cho nên lúc đấy cháu rất hoảng loạn.
Thì chúng tôi có điện về cho địa phương của nơi cháu để và gia đình để đón cháu về.
Thì thực ra nói gia đình rất là khó khăn.
Mà chính quyền địa phương cũng không có cách nào để tháo gỡ khó khăn đấy.
Thì chúng tôi đã bàn với gia đình.
Ở ngoài tổ chức phi chính phủ Đồng Xanh ấy.
Thì người ta được đào tạo và cho ăn học.
Thì sau khi chúng tôi tham mưu cho gia đình như chính quyền địa phương.
Gửi cháu vào trường.
Học ở tổ chức Rồng Xanh.
Thì gia đình và cháu đã đồng ý.
Là người trực tiếp.
Đưa cháu ra.
Đưa cháu ra thì trong quá trình cháu rất là rụt rè, sợ sệt.
Rất là hoảng loạn.
Nhưng tôi đưa cháu ra ăn học ở đấy.
Đào tạo nghề đấy.
Sau một năm.
Tôi điện thoại lại.
Và nhà trường.
Thì thấy cháu rất là phấn khởi, yêu đời lạc quan lắm.
Mong muốn của cháu lớn nhất của cháu ấy, đến bây giờ tôi vẫn điện thoại vẫn liên lạc.
Thì cháu vẫn nói là ước muốn của cháu.
Cháu muốn về địa phương làm cô giáo.
Trên thực tế.
Ngay cả khi được giải cứu trở về địa phương.
Nạn nhân của tội phạm buôn bán người phải gánh chịu hậu quả nặng nề.
Đặc biệt là về sức khỏe.
Và khó khăn lớn nhất của các nạn nhân mua bán người.
Chính là việc bắt đầu là cuộc sống.
Nhận thức được điều này.
Thời gian qua, công tác tiếp nhận.
Hỗ trợ nạn nhân mua bán người.
Luôn được các bộ ban ngành quan tâm.
Nạn nhân được giải cứu.
đã nhận được hỗ trợ ban đầu.
Tư vấn tâm lý.
Khám sức khỏe.
Trợ giúp pháp lý theo quy định của pháp luật.
Căn cứ theo nhu cầu, nguyện vọng của nạn nhân.
Trên 50% số nạn nhân.
Sau khi tiếp nhận được hỗ trợ các dịch vụ liên quan.
Như trợ cấp khó khăn.
Tạo việc làm.
Tạo điều kiện cho vay vốn với lãi suất thấp.
Ổn định cuộc sống.
Hòa nhập cộng đồng.